Ngày 15 tháng 10, đoàn công tác của Bộ Y tế do đồng chí Nguyễn Thị Kim Tiến làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc tại tỉnh Thái Nguyên.
Để tìm hiểu về tình hình công tác y tế của địa phương trong giai đoạn hai nghìn.
Và việc triển khai nghị quyết số 20 và 21 của Ban Chấp hành Trung ương về tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc.
Nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới và công tác dân số trong tình hình mới.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Thái Nguyên.
Đã đạt được trong thời gian vừa qua, đặc biệt là trong lĩnh vực y tế.
Biểu dương ngành y tế Thái Nguyên trong thực hiện nghiêm các chủ trương, định hướng và chỉ đạo của Bộ Y tế.
Đồng thời đề nghị trong thời gian tới, tỉnh Thái Nguyên tăng cường đầu tư cơ sở hạ tầng, nhân lực cho ngành y tế.
Để bảo đảm phục vụ tốt hơn cho công tác chăm sóc sức khỏe người dân trên địa bàn tỉnh.
Và bảo đảm tất cả mọi người dân đều được tiếp cận các dịch vụ y tế tốt nhất.
Trước đó, Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến cùng đoàn công tác đã đến dâng hương tưởng niệm tại khu di tích 915.
Và thăm một số cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.